Ngày 4 tháng 2 tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra hội nghị triển khai chương trình hỗ trợ tư vấn cho doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Trong lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương với Bộ Công Thương và Tập đoàn Samsung Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết trong năm 2020.
Chính phủ đặt mục tiêu sẽ có thêm 1.000 doanh nghiệp hỗ trợ.
Do đó, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách, cải cách môi trường đầu tư kinh doanh.
Bộ Công Thương tập trung nghiên cứu và tham mưu cho chính phủ xây dựng luật công nghiệp hỗ trợ, định hướng phát triển công nghiệp thế mạnh.
Về phía tỉnh Hải Dương cần khẩn trương nghiên cứu và đưa định hướng phát triển công nghiệp hỗ trợ vào nghị quyết.
Với tập đoàn Samsung và tập đoàn Alphard Holdings, Phó Thủ tướng đề nghị tiếp tục phối hợp với các bộ ngành địa phương tổ chức các chương trình hỗ trợ phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương, Bộ Công Thương, Tập đoàn Samsung đã thực hiện ký kết chương trình hợp tác ba bên.
Sự kiện này sẽ là đòn bẩy mạnh mẽ để nền công nghiệp hỗ trợ của tỉnh phát triển, các doanh nghiệp trong tỉnh có thêm nhiều cơ hội và gia tăng thêm năng lực để tham gia các chuỗi cung ứng toàn cầu.